Câu chuyện tình yêu, cuộc đời của họ có kết thúc có hậu hay không? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình. Ngày Nguyễn Hồng Tươi đưa anh Trần Văn Cư về ra mắt.
Chị phản đối quyết liệt, không chấp nhận một người con rể như anh. Mặc dù rất buồn, nhưng Trần Duy Cư không hề trách gia đình chị Tươi, bởi anh hiểu đó là lẽ thường tình. Đó cũng là cái giá mà mình phải trả cho những lỗi lầm.
Thân đã gây ra. Tháng 7 năm 1995, do hoàn cảnh túng quẫn, hết khôn dồn đến dại, Trần Duy Cư đã đột nhập vào nhà người khác lấy trộm tài sản và bị bắt.